Những ngày gần đây, chúng tôi ghi nhận rất nhiều những tin tức liên quan tới án mạng gia đình.
Nhiều vụ vợ sát hại chồng vì thường xuyên bị thượng cẳng tay, hạ cẳng chân và vụ việc bà Trương Thị Bình sát hại chồng.
Và được con trai HVQ che giấu tội ác đã được xét xử vào ngày 17 tháng 5.
Sau nhiều ngày xét xử, chiều 17 tháng 5, Tòa án gia đình và người chưa thành niên thuộc Tòa án Nhân dân tp hcm.
đã tuyên phạt bị cáo Trương Thị Bình, sinh năm 1977, ngụ huyện Củ Chi, tp Hcm, 11 năm tù.
Và bị cáo HVQ sinh năm 2003, con của bị cáo Bình 9 năm tù, cùng về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là chồng của bị cáo Bình và là cha của bị cáo Quy.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm, bà Bình và ông HVQ kết hôn vào năm 2007.
Và có hai con là HTV sinh năm 2001, HVQ sinh năm 2003.
Cả gia đình sống tại Thái Mỹ, huyện.
Củ Chi, tp hcm.
Do mâu thuẫn nên ông Quy và bà Bình ly hôn vào năm 2019 nhưng vẫn sống chung nhà.
Tuy nhiên, giữa hai người thường xuyên cãi nhau.
Ông Quy thường nói với bà Bình là sẽ bán nhà, không chia tiền và sẽ đuổi bà Bình cùng hai con ra khỏi nhà.
Vì vậy, trong một cuộc cãi cọ, bà Bình đã sát hại chồng cũ là ông Quy.
Sau khi ông Quy tử vong, bà Bình cùng người con trai là Quy khiêng ông Quy để trên ghế xếp trước hiên nhà.
Đến sáng hôm sau, bà Bình thông báo cho mọi người xung quanh biết ông Quy bị đột quỵ.
Ngày 16 tháng 8 năm 2020, bà Bình cùng con trai HVQ bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Củ Chi khởi tố bắt tạm giam.
Riêng người anh HTV được cơ quan cảnh sát điều tra xác định không liên quan nên không xử lý.
Vâng thưa quý vị, chúng ta nên xử lý các mâu thuẫn trong gia đình bằng cách ngồi xuống nói chuyện với nhau.
Vì những hành động tay chân không phải là cách tốt nhất để giải quyết vấn đề.
Để không còn những sự việc đáng tiếc như trên, mỗi người.
Tĩnh trước những vụ việc gây mâu thuẫn.